Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh Đắk Lắk, Công an huyện Krông Pắc vừa tổ chức ra quân tuần tra kiểm soát.
Qua đó xử lý nhiều trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung xử lý vi phạm nồng độ cồn và xe quá khổ quá tải trên địa bàn.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong 3 ngày đầu ra quân, công an huyện Krong Pak đã phát hiện và xử lý 31 trường hợp vi phạm.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 22 trường hợp, quá tải trọng một trường hợp và một số vi phạm khác.
Công an huyện đã tạm giữ 30 xe mô tô, đặc biệt trong đó có hai trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Là một cán bộ văn phòng đăng ký đất đai của huyện và một em học sinh.